Người dân tại tỉnh Quảng Trị đang tất bật với việc chống lũ và khắc phục thiệt hại sau lũ lụt.
Tranh thủ khi nước lũ vừa rút, người dân và chính quyền địa phương tại những vùng ngập sâu lại giúp nhau khắc phục thiệt hại, sớm ổn định đời sống.
Tại huyện Cam Lộ, nơi chịu ảnh hưởng nặng nề của cơn lũ trong ngày 1 tháng 11 vừa qua, hơn 600 cán bộ chiến sĩ thuộc Trung đoàn 19, Sư đoàn 968, Quân khu 4 đã đến từng nhà dân để giúp đỡ việc dọn dẹp, làm vệ sinh, khơi thông kênh mương.
Bên cạnh đó, đoàn cũng bố trí lực lượng tại các điểm trường, nhà văn hóa, các tuyến đường giao thông.
Sau 2 ngày triển khai, đến nay các điểm trường cơ bản đã được dọn dẹp, sắp xếp lại bàn ghế, sẵn sàng cho việc dạy và học trở lại bình thường sau lũ. Cũng có cái sự.
tại huyện cam lộ nơi chịu ảnh hưởng nặng nề của cơn lũ trong ngày một tháng mười một vừa qua hơn sáu trăm linh cán bộ chiến sĩ thuộc trung đoàn mười chín sư đoàn chín trăm sáu mươi tám quân khu bốn đã đến từng nhà dân để giúp đỡ việc dọn dẹp làm vệ sinh khơi thông canh mương
Lượng chức năng khác cũng đã được huy động để giúp người dân khắc phục thiệt hại sau lũ, sớm ổn định cuộc sống.
Đợt lũ vừa qua tại Quảng Trị có 2 người bị chết, hơn 2.000 ngôi nhà bị ngập, hàng nghìn con gia súc, gia cầm và hàng trăm hecta hoa màu bị nước lũ cuốn trôi, thiệt hại ước tính hàng chục tỷ đồng.